Trước các diễn biến phức tạp của tình hình, quân đội luôn luôn vững vàng, kiên định, là chỗ dựa vững chắc của Đảng, nhà nước và nhân dân.
Và là lực lượng nòng cốt trong xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân vững chắc, bảo đảm môi trường trong ấm ngoài êm cho đất nước.
Đó là bài học rất quý, cần giữ gìn, phát huy tốt hơn nữa trong thời gian tới.
Đồng thời, quân đội luôn là lực lượng nòng cốt xung kích đi đầu trong phong trào phòng chống thiên tai, dịch bệnh, cứu hộ, cứu nạn, khắc phục sự cố môi trường.
Qua đó ngày càng làm sâu sắc hơn, tỏa sáng hơn phẩm chất bộ đội Cụ Hồ trong tình hình mới, khẳng định vai trò của đội quân chiến đấu, đội quân công tác, đội quân lao động sản xuất.
Đặc biệt trong những nỗ lực phòng chống dịch Covid-19 vừa rồi cũng như hiện nay, cán bộ chiến sĩ toàn quân đã thực sự là chỗ dựa vững chắc, tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Xứng đáng là quân đội của nhân dân, quân đội trong lòng dân, tích cực tham gia giữ gìn lực lượng hòa bình của Liên Hiệp Quốc.
Phần nâng cao uy tín, vị thế của nước ta và quân đội ta trên trường quốc tế, nhất là trong khối ASEAN.
Tôi nói đây cũng là điểm mới trong nhiệm kỳ vừa rồi.
Quân đội nhưng mà làm đối ngoại và rất có hiệu quả.
Có nhiều khi qua kênh đối ngoại ta không giải quyết được.
Nhưng mà quân đội với nhau.
Trao đổi với nhau.
Nắm được tình hình.
Đề xuất chủ trương giải pháp.
Và trước hết là hai quân đội của hai nước ấy.
Hay là với một số nước.
Có quan hệ tốt với nhau.
Thì lại có thấy hiệu quả tốt hơn.
Tôi nghĩ đây cũng là điểm mới.
Chưa bao giờ Việt Nam có được cơ đồ như ngày nay.
Đóng góp rất lớn của quân đội.
Rất mong.
Các đồng chí thấm thía cái điều này.
Giữ vững cái truyền thống anh hùng bất khuất của chúng ta.
Là bộ đội Cụ Hồ, bộ đội của dân.
Do dân, vì dân, vì độc lập tự do, vì chủ nghĩa xã hội.
Vai trò tiên phong gương mẫu của cán bộ đảng viên.
Phải được lan tỏa trong toàn quân và trong toàn xã hội.
Quân đội đã có thuận lợi.
Đảng bộ quân đội càng có thuận lợi.
Vai trò lãnh đạo của Đảng đối với quân đội là trực tiếp, là tuyệt đối.
Vậy thì Đảng bộ Quân đội làm thế nào để xứng đáng?
Và làm đúng vai trò, vị trí, chức năng của một đảng bộ quân đội.
Quân đội Việt Nam, Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Với cái tinh thần ấy, các đồng chí xây dựng Đảng.
Rất nghiêm về kỷ luật nhưng cũng hết sức dân chủ, tình thương yêu đồng chí đồng đội.
Là một tập thể mạnh.
Đồng thời chủ động, kiên quyết đấu tranh mạnh mẽ, hiệu quả hơn.
Trong việc bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Làm thất bại âm mưu hoạt động diễn biến hòa bình.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa, phi chính trị hóa quân đội.
Giữ vững trận địa tư tưởng của Đảng trong quân đội.
Trước đòi hỏi của tình hình mới.
Với điều kiện và khả năng của mình.
Hơn ai hết.
Quân đội phải đi đầu.
Đấu tranh phản bác mạnh mẽ hơn nữa.
Đối với những quan điểm sai trái, thù địch.
Không chỉ trên báo chí mà ngay trong nội bộ.
Cũng như ngoài xã hội.
Tuyệt đối không để những quan điểm sai trái xuất hiện tồn tại trong quân đội.
Báo cáo chính trị đã xác định rất đúng.
Rất trúng phương hướng, nhiệm vụ, mục tiêu nhiệm kỳ.
Đặc biệt là mục tiêu phấn đấu từ năm hai.
Xây dựng quân đội hiện đại. Các đồng chí rất nhớ cho cái chỗ ấy.
Chủ động nghiên cứu.
Nắm, dự báo đúng tình hình.
Kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Chủ trương về quân sự quốc phòng.
Xử lý có hiệu quả các tình huống.
Bảo đảm trong bất cứ điều kiện hoàn cảnh nào.
Cũng không để bị động bất ngờ.
Chuẩn bị sẵn sàng các giải pháp tổng thể.
Hóa giải nguy cơ chiến tranh xung đột từ sớm.
Từ xa, bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển đất nước.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả sự lãnh đạo của Đảng.
Và vai trò quản lý của nhà nước về quân sự quốc phòng.
Chủ động, sẵn sàng ứng phó có hiệu quả.
Với các thách thức an ninh phi truyền thống trong tình hình mới.